Bộ trưởng Bộ Công Thương cũng vừa ban hành một chỉ thị khẩn nhằm bảo đảm nguồn cung thiết bị vật tư cho ngành y tế chống dịch COVID-19.
Chỉ thị, Bộ trưởng Bộ Công Thương chỉ đạo các thương vụ tiếp tục tìm kiếm các doanh nghiệp có khả năng cung cấp thiết bị, vật tư y tế.
Gửi Cục Xuất nhập khẩu và Cục Công nghiệp để gửi Bộ Y tế thông báo cho các doanh nghiệp sản xuất nhập khẩu.
Hỗ trợ doanh nghiệp Việt Nam có nhu cầu nhập thiết bị vật tư y tế.
Chỉ thị cũng nêu rõ, thủ trưởng các đơn vị phải xác định đây là nhiệm vụ trọng tâm cấp bách.
Đồng thời phải chủ động triển khai thực hiện hoặc đề xuất kịp thời các biện pháp nhằm ứng phó có hiệu quả với COVID-19.
Cục xuất nhập khẩu làm đầu mối tổng hợp, thường xuyên báo cáo về tình hình và kết quả triển khai thực hiện chỉ thị này để thống nhất chỉ đạo và triển khai thực hiện.